Thưa quý vị, nói đến hội chứng tự kỷ ở trẻ em, hầu hết mọi người đều hình dung tới những đứa trẻ sống ở thành thị và coi đó là căn bệnh đô thị.
Nhưng không phải vậy, từ lâu trẻ có hội chứng tự kỷ đã xuất hiện ở các vùng nông thôn miền núi.
Câu hỏi đặt ra là hệ thống y tế tại các cơ sở đã đáp ứng được nhu cầu này hay chưa?
Đâu là giải pháp cho vấn đề này?
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại huyện Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên.
Hơn 20 năm làm việc tại trạm y tế xã Xuân Dục.
Vài năm gần đây, chị Phạm Thị Thu Hà bắt đầu tiếp cận với các trẻ em của xã có hội chứng tự kỷ.
Qua tiếp xúc với các bậc cha mẹ có con bị hội chứng này, chị nhận thấy rằng trong cộng đồng làng xã, người dân chưa nhận thức đúng tự kỷ nghĩa là gì.
Điều đó đồng nghĩa với việc các cháu bị hội chứng này không nhận được đối xử đúng, hỗ trợ đúng và giáo dục đúng.
Có những trẻ mà bố mẹ cứ nghĩ là trẻ bị tâm thần nhưng thực ra nó là bị tự kỷ.
Thì bố mẹ tìm cách là nhốt con ở trong nhà hoặc là cùm xích.
Như trước thì bọn mình nghĩ là tự kỷ và kể cả nhân dân ở trong xã của mình cũng chỉ nghĩ là tự kỷ là một bệnh và tự kỷ thì có thể là chữa khỏi được.
Nhưng hiện nay trên thực tế thì tự kỷ thì không bao giờ là chữa khỏi được.
Thì xã mình cũng là một cái xã thuần nông, thế cho nên là các hộ gia đình như là các cha mẹ có con bị tự kỷ thì đã cũng không có đủ để nhiều tiền.
Có đủ khả năng để có cho con đưa con tới những cái trung tâm lớn ở Hà Nội.
Bé Thảo năm nay đã 8 tuổi.
Sáu năm qua, cha mẹ em đã đưa em đi nhiều trung tâm.
Nhà thuộc diện khó khăn nhưng họ vẫn dồn tiền của, thời gian với hy vọng Thảo sẽ trở thành một đứa trẻ bình thường.
Nhưng rốt cuộc, điều đáng giá nhất mà cha mẹ Thảo nhận được đó là hiểu được rằng con mình không có bệnh.
Đó là một trong những hội chứng và sẽ theo suốt cuộc đời của Thảo.
Điều tốt nhất dành cho những đứa trẻ như Thảo là sự yêu thương và đồng hành.
Xa lánh, họ không muốn cho con nhà họ chơi với con nhà mình.
Cái tuổi thơ của nó không được chơi với cùng các bạn.
Hưng Yên mình thì không, mình không thấy có, thì có những là dành cho những trẻ khuyết tật về những là về mà kiểu như là câm điếc thì là mình thấy.
Còn đâu những cái dành cho những cái cháu này thì mình cũng tìm nhưng mà chưa thấy.
Còn ở ngoài Hà Nội thì có mỗi ở bên chỗ Đức Giang là có hay sao.
Mình cũng có ra ngoài đấy để cho cháu nhưng mà họ không nhận vì là mình không có hộ khẩu ngoài đấy.
Nếu như cha mẹ Thảo có thể biết được những kiến thức đơn giản về hội chứng tự kỷ như vậy.
Từ trạm y tế xã thì họ cũng không phải tốn nhiều tiền của, thời gian và công sức trong 6 năm qua để biết được làm thế nào là tốt nhất cho con mình.
Và Thảo cũng sẽ có một tuổi thơ đẹp hơn khi những bạn đồng trang lứa và người lớn xung quanh hiểu hội chứng mà em mắc phải.
Trẻ tự kỷ ở vùng nông thôn đã từ lâu rồi thì cũng đã có những cái năm gần đây là cũng được gia tăng với cái số lượng nó là cấp hệ số nhân cơ, nó rất là cao.
Chưa có một cái chương trình nào để đào tạo về cái kiến thức.
Cơ bản hiểu rõ về trẻ tự kỷ như thế nào.
Tôi rất là mong muốn được đào tạo các kiến thức để có được cái kiến thức hiểu đúng về trẻ tự kỷ để giúp đỡ cho những gia đình có trẻ tự kỷ ở vùng nông thôn.
Họ có thể can thiệp được cho con để cho con có cuộc sống tươi đẹp hơn.
Như vậy đang tồn tại một thực tế buồn.
Các nhân viên y tế cơ sở chưa được trang bị kiến thức về hội chứng tự kỷ.
Hy vọng kiến thức về tự kỷ sẽ sớm được khởi động và trang bị cho hệ thống y tế.
Cơ sở Việt Nam để những đứa trẻ được can thiệp sớm hơn, giảm tối đa những chi phí không đáng có và tạo môi trường cho trẻ tự kỷ trở thành người có ích cho cuộc đời.